các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và báo trước cho chiến dịch sắp mở là bước chân không để lại chút dấu tích của những người lính trinh sát Bộ Tư lệnh chiến dịch và bọn thám báo Mỹ dẫm đè lên nhau.
Được ra đời ngay trong giai đoạn cam go khi đế quốc Mỹ tăng cường chiến tranh phá hoại xuống miền Bắc.
Tiểu thuyết Dấu chân người lính của nhà văn Nguyễn Minh Châu như tiếng chuông réo gọi tinh thần đoàn kết một lòng, bảo vệ sự bình yên của đất nước.
Tác phẩm như cùng những bước hành quân của người lính Cụ Hồ in trên mọi nẻo đường ra mặt trận.
Sinh ngày 20 tháng 10 năm 1930 tại làng Văn Thai, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Khi còn nhỏ, Nguyễn Minh Châu được nhận xét là cậu bé nhút nhát.
Ấy vậy mà năm 20 tuổi, cậu thanh niên ấy quyết định lên đường nhập ngũ.
Và cùng năm đó, Nguyễn Minh Châu chính thức gia nhập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ra khỏi vùng kháng chiến, khi tâm hồn đã có sự hòa quyện giữa những áng văn lãng mạn và ý chí quật cường của người lính Trường Sơn.
Năm 1962, Nguyễn Minh Châu chuyển công tác về tạp chí Văn nghệ Quân đội, theo đuổi sự nghiệp văn chương cho tới những năm tháng cuối đời.

Nguyễn Minh Châu là một trong những nhà văn có sự nghiệp.
Vị trí nổi bật trong giai đoạn văn học Việt Nam từ những năm 60 đến cuối những năm 80.
Trong suốt chặng đường sáng tác, Nguyễn Minh Châu ghi dấu ấn trong lòng độc giả và đồng nghiệp bởi lối tư duy nhiệt thành và luôn gắn mình vào thời cuộc.
Cả cuộc đời, ông đã luôn trăn trở làm thế nào để dung hòa được mối quan hệ giữa ý thức công dân với sáng tạo nghệ thuật.
Những năm đất nước trong cơn binh lửa.
Tiếng nói bằng văn chương vào công cuộc bảo vệ Tổ quốc là lương tâm, trách nhiệm của mỗi cây bút, và Nguyễn Minh Châu đã thực hiện nó một cách xuất sắc.
Là người có nhiều năm theo dõi về đề tài chiến tranh trong văn học, gắn bó cùng nhà văn Nguyễn Minh Châu ở từng đề tài mà ông khai thác.
Phó giáo sư tiến sĩ Tôn Phương Lan được xem là một trong những nhà phê bình lý luận, biết và hiểu về con người Nguyễn Minh Châu trong khoảng thời gian dài.
Đến nay, mỗi khi nhớ tới ông, bà đều dành cho ông sự tôn trọng và trân quý đặc biệt.
Anh Châu là một người sống rất giản dị, rất rất rất giản dị, mà thực ra đối với anh thì lúc nào cũng làm việc cật lực.
Mà nhà ở ông Ích Khiêm thì có một cái bếp và ở dưới anh làm cái bếp, còn ở phía trên thì anh là làm cái chòi viết.
Thì anh ngồi anh viết và anh cũng tiếp bạn bè đấy.
Thì với một cái điếu thuốc, với cái điếu cày, hút thuốc lào, ấm nước chè, anh cứ làm việc cật lực.
Tức là lúc nào cũng cảm giác mặt nhầu nhĩ đau khổ vì đang suy nghĩ về những vấn đề của văn chương, của văn tản.
Và tôi nghĩ rằng ở anh Nguyễn Minh Châu rõ nhất mà thể hiện qua chính cái tác phẩm chính là cái ý thức công dân và ý thức nghệ sĩ của anh ấy.
Chất giản dị trong con người nhà văn xứ Nghệ chính là chất keo kết dính ông và những người bạn có tâm hồn đồng điệu.
Nhà phê bình lý luận Ngô Thảo cũng vì sự chân thành, lối tư duy hàn lâm nhưng vẫn vô cùng lãng mạn ấy của Nguyễn Minh Châu mà khâm phục rồi trở nên thân thiết.
Với ông, hơn cả một nhà văn lớn, Nguyễn Minh Châu còn như người anh của gia đình, dẫn lối đưa Ngô Thảo đến với những quan điểm lý luận xác đáng về văn học nghệ thuật.
Hồi đó thì tôi về năm 71 đến năm 72 là bắt đầu văn nghệ quân đội sơ tán về ở trên Hương Ngải, Hà Tây.
Đêm đêm anh em ở nơi sơ tán mới có dịp ngồi trò chuyện với nhau.
Thì những cái lúc đấy thì các nhà văn Nguyễn Châu, Nguyễn Khải, Hồ Phương.

Và một số các nhà văn khác thì đều quây quần trò chuyện.
Thì trong ấn tượng của chúng tôi đó là một cái nhà văn lính hoàn toàn.
Nhưng mà ông đã từng làm tham mưu trưởng của một đơn vị, nhưng khi trở về văn nghệ thì đó là một anh học trò hoàn toàn.
Nhà văn Nguyễn Minh Châu đã ra đi khi ngòi bút của ông trở nên sung sức, khi chỉ mới 59 tuổi.
Người văn sĩ ấy đi xa là 30 năm bà Nguyễn Thị Doanh, vợ của ông, miệt mài với công việc ghi chép những gì mà người bạn đời của mình đã để lại.
Đó có thể là bản thảo của những tác phẩm đã được xuất bản, những trang sổ tay viết vội, hay trên tất cả là hàng ngàn trang di cảo được cố nhà văn Nguyễn Minh Châu ấp ủ, dành lại cho thế hệ mai sau.
Khi sống ấy, thì bà chỉ cho có chăm.
Ông và các con là miếng ăn thôi để cho nó khỏe và viết và các cháu học đến nơi đến chốn.
Chứ còn bà ít động viên ông. Thì bây giờ bà xem lại toàn bộ 23 cái sổ tay của ông.
Thứ hai nữa là bây giờ các bạn bè khắp nơi là viết về ông rất nhiều.
Thì nhờ cái đó mà bà vỡ ra, cho nên bây giờ bà rất thương ông và bà sẽ quyết tâm bà làm một cái gì cho ông.
Thì từ đấy là bà có cái ý tưởng và nguyện vọng của bà là chép lại.
Tất cả những cái ở trong sổ tay của ông để đưa ra cho các con, các cháu sau này và đưa ra cho bạn đọc.
Thế thì bà nghĩ làm thế này để trả ơn cho ông.
Trả ơn cho ông và làm nhờ bạn bè mà ông mới được sống cho đến bây giờ như thế.
Ra đi sớm, số lượng tác phẩm Nguyễn Minh Châu để lại không nhiều.
Tiêu biểu có thể kể đến các tác phẩm như Cửa sông.
Những vùng trời khác nhau 1970, Người đàn bà trên chuyến tàu tốc hành 1983, Cỏ lau 1989, v.v.
Tất cả đều là những đứa con tinh thần được nhà văn xứ Nghệ gửi gắm trong đó biết bao tâm huyết, lý tưởng sống cao đẹp.
Ông không bao giờ ông ao ước là được như bây giờ mà bây giờ bà mới chứng kiến những cái thành công của ông như thế.
Ông viết, ông tâm huyết lắm.
Mà cái hình ảnh như này.
Các cô có biết không?
Tôi nhìn cái hình ảnh mà không bao giờ tôi quên được.
Nhà thì chật, nóng.
Mùa hè ngày xưa bao cấp các con chưa sinh.
Các cô là chưa ai sinh cả.
Thì nhà đến cái quạt con nó không có.
Thế thì ông ngồi một cái trái như thế là giấy dầu chung quanh ấy, nó nóng, nóng kinh khủng.
Mà một cái hình ảnh của ông viết trong buổi trưa nhé.
Ông ngồi ông viết xong.
Thì ông ra ông lấy cái khăn ướt, ông lau ngược cái cánh tay này.
Lên mình mồ hôi nó cứ chảy ròng ròng này.
Một cái hình ảnh đó bà không quên được.
Đấy, cái hình ảnh để lại cho bà.
Cứ càng ngày bà lại càng thương ông.
Dù có số lượng tác phẩm hạn chế.
Nhưng những đóng góp của Nguyễn Minh Châu lại luôn đóng một vai trò quan trọng với nền văn học Việt Nam.
Sự nghiệp sáng tác của ông được chia làm hai giai đoạn, trước và sau chiến tranh.
Nếu trong thời chiến, các tác phẩm của ông tập trung chủ yếu vào những.
Mảnh đời, số phận chịu ảnh hưởng trực tiếp của chiến tranh.
Thì khi hòa bình, Nguyễn Minh Châu lại hướng ngòi bút phác họa hoàn cảnh.
Nội tâm nhân vật trên công cuộc xây dựng cuộc sống mới.
Nguyễn Minh Châu là một trong những nhà văn lớn của thời kỳ chống Mỹ cứu nước.
Người ta thường hay nhắc đến hai nhà văn, tức là Nguyễn Khải và Nguyễn Minh Châu.
Và ông đã ghi một dấu ấn sáng chói vào cái giai đoạn.
Văn học chống Mỹ cứu nước.
Trong sự nghiệp của nhà văn Nguyễn Minh Châu.
Tiểu thuyết Dấu chân người lính được viết năm một nghìn.
Vốn luôn được xem là dấu ấn đầu tiên của Nguyễn Minh Châu trên văn đàn Việt Nam.
Được trích đăng lần đầu trên tạp chí Văn nghệ Quân đội năm một nghìn.
Giữa giai đoạn cam go của đất nước trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Dấu chân người lính nhanh chóng nhận được nhiều lời khen và đánh giá cao của giới chuyên môn.
Từ khi tiếp xúc với quyển sách Dấu chân người lính thì tôi đã vô cùng thích thú và có cảm tình.
Tôi thấy cuốn sách đó có tầm vóc, có quy mô hoành tráng.
Nó là một bức tranh hiện thực sâu sắc về cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Là nhà phê bình lý luận văn học theo sát đề tài chiến tranh.
Lại từng có thời gian dài trực tiếp tham gia quân đội.
Trong các bài viết của mình.
Nhà báo Nguyễn Hòa vẫn luôn đánh giá cao tiểu thuyết Dấu chân người lính trên nhiều phương diện.
Về mặt nội dung, Dấu chân người lính tái hiện lại bầu không khí dữ dội của cuộc chiến.
Từ những cuộc hành quân, chiến dịch bao vây, đánh lấn trên từng mét chiến hào.
Cho đến khi chiến dịch kết thúc, vùng Khe Sanh, Tà Cơn được giải phóng.
Ở cuộc chiến đấu giằng co đầy cam go và thử thách ấy.
Quá khứ, hiện tại cùng đan xen.
Để lý giải nguồn.
Cội của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Đồng thời lý giải nguyên nhân sâu xa làm nên những chiến thắng trong cuộc chiến tranh khốc liệt nhất thế giới.
Ở thời điểm bấy giờ.
Thời điểm mà một nhà thơ phải ngỡ ngàng.
Việt Nam, người là ai mà trở thành nhân loại?
Tác phẩm Nguyễn Minh Châu thì tôi say mê nó có lẽ từ khi tôi còn trẻ, trước khi tôi đi bộ đội.
Khi Dấu chân người lính xuất bản thì tôi có rằng là một chú học trò.
Đến khi tôi đi bộ đội thì cuốn sách tôi đọc thêm vài lần.
Và mỗi lần lại có một cái say mê riêng, có lẽ nó đi cùng với cái sự nhận thức của mình về tác phẩm.
Viết về chiến tranh, viết về người lính thì nó rất đa dạng, đa diện.
Bởi vì nó đa dạng như cuộc đời của người lính ấy.
Mỗi người một hoàn cảnh, mỗi người một điều kiện, mỗi người một suy tâm tư.
Mỗi người một nhiệm vụ và mỗi người một khả năng hoàn thành nhiệm vụ như thế nào.
Thì cái dấu chân người lính nó phản ánh xạ cái điều đó.
Không chỉ tạo ấn tượng bởi nội dung, với dấu chân người lính.
Nhà văn Nguyễn Minh Châu còn sử dụng nhiều thủ pháp nghệ thuật tài tình và hiệu quả.
Một trong những dấu ấn lớn trong Dấu chân người lính chính là việc xây dựng hình tượng nhân vật.
Có thể nói, các tuyến nhân vật trong tác phẩm đã phản ánh trung thành quan niệm nghệ thuật về con người.
Và hiện thực trong các chặng đường sáng tác, phục vụ đắc lực cho việc truyền tải ý tưởng, thông điệp của nhà văn.
Lúc bấy giờ không ít thanh niên đã cắt tay mình viết đơn bằng máu để xin ra trận.
Không ít những thanh niên như Lữ đốt hết sách vở và nghĩ rằng cái sự nghiệp của anh ở phía trước.
Và anh bỏ học mặc dù hoàn cảnh của anh lại con một cái ông cán bộ cao cấp.
Và hoàn cảnh gia đình đủ để anh tiếp tục một con đường.
Nếu như tính như bây giờ là một con đường yên ả, nhưng anh ấy đốt sách vở, anh đi làm đường.
Vì anh nghĩ rằng cái sự nghiệp của mình, cái trách nhiệm của mình là phải ở những chỗ đấy.
Bởi vì anh không thể nhìn nhận là cái không thể để nghĩ rằng là cái cuộc chiến đấu chống Mỹ này.
Lại có thể mình có thể ngồi yên với sách vở mà nghiên cứu sách vở được.
Thì đấy là những cái điều mà không chỉ anh Lữ mà còn những thanh niên khác như là Lượng, như là Khuê.
Một cái thế hệ, một cái thế hệ.
Như là cô Niết Thanh Xuyên Phong, tất cả đều háo hức ra đường, lên đường ra trận.
Và tôi nghĩ rằng tất cả những điều đấy không hề giả dối một tí nào, mà đấy là một sự thật, phải khẳng định đấy là một sự thật.
Nguyễn Minh Châu đã phác dựng lên một toàn cảnh và xây dựng được nhân vật rất sinh động.
Để phản ánh cuộc chiến tranh đó đầy bi hùng, những hành động cao cả.
Và có cả những hành động của con người bình thường, và có nhất là những người lính như tôi.
Thế và thường thì có một cái quy chiếu.
Một cái quy chiếu là trong người đọc trong tư cách là một người lính ấy, thì đọc trong một quy chiếu là nó có đúng thế không?
Bởi vì họ đã trải nghiệm nó rồi.
Thế và họ lại gần như là có một cái sự quy ước, người đọc thường có một quy ước đối với nhà văn là những cái điều việc.
Không nên hiểu những điều diễn ra trong tác phẩm vốn là như thế mà có thể là như thế.
Bởi vì nó là sản phẩm hư cấu và tưởng tượng của nhà văn.
Nó chỉ có thể là như thế.
Chứ không phải nó vốn là như thế.
Thế vậy thì nhưng mà người lính như chúng tôi đọc bởi vì đã viết về mình.
Viết về cuộc sống của mình, của đồng đội của mình, của anh em đồng chí của mình thì muốn hiểu nó có đúng hay không?
Thế và cái tài năng ở nhà văn chính là ở chỗ làm cho cái điều tưởng tượng hư cấu ấy.
Và những chất liệu khai thác của cuộc sống ấy nó quyện vào nhau để có thể trở thành.
Một tác phẩm có tính thuyết phục.
Ngoài sự công nhận của các nhà phê bình văn học, trong giới các nhà văn, nhà thơ bấy giờ.
Ngay từ những ngày đầu ra mắt, Dấu chân người lính đã được đánh giá là điểm sáng mới trên văn đàn Việt Nam.
Khác biệt so với nhiều tiểu thuyết ra đời khi ấy, Dấu chân người lính khiến người đọc ngưỡng mộ khi không chỉ.
Khắc họa nên hình ảnh của cuộc chiến tranh đầy bi tráng, đau thương, mà ở đó tác phẩm còn nêu cao giá trị của tình người.
Sự cao thượng và cả đức hy sinh.

Điều đặc biệt ở trong này đó là cái nhân vật.
Lần đầu tiên ta thấy rằng là thường bao giờ người ta cũng an ủi người ta bằng cách là có phần thưởng.
Anh có chiến công thì có thưởng, anh là người tốt bao giờ cũng gặp lành.
Nhưng ở trong cái Dấu chân người lính, lần đầu tiên ta thấy rằng có những hình tượng ở hiền mà không gặp lành.
Và để làm một người tử tế thì cái sự hy sinh, rất cần cái sự hy sinh.
Mà cái sự hy sinh đó là thể hiện cái lòng cao thượng.
Ở trong này nhân vật Lượng yêu một cái cô người dân tộc.
Cô người dân tộc này có thằng chồng là lính ở phía bên kia.
Nó rất tàn độc với cô, đối xử không tử tế.
Nhưng khi đã bắt được cái thằng lính ngụy ấy.
Thì mọi sự cái người hết sức đáng yêu đó là anh bộ đội.
Và rất là xứng đáng với cái tình yêu đấy, phải hy sinh tình yêu để cứu vớt cái người lính ở phía bên kia.
Nó quay về với gia đình.
Bởi vì mình chỉ cần chen vào một tí thì cái hận thù sẽ tiếp tục chồng chất hận thù.
Mang nhiều lý tưởng, thông điệp cao đẹp.
Đồng thời được đón nhận rất nhiều những lời khen từ giới chuyên môn.
Không quá khó khi cho đến ngày nay.
Tiểu thuyết Dấu chân người lính của nhà văn Nguyễn Minh Châu.
Vẫn giữ được sức sống bền bì theo từng năm tháng.
Tham gia quân đội từ những ngày còn là chàng thanh niên sôi nổi, đầy lý tưởng.
Với đại tá Phạm Trọng Hiền, mỗi khi nhắc đến dấu chân người lính.
Một lần, ông như được trở về những năm tháng hào hùng của tuổi trẻ.
Đưa mắt theo từng dòng chữ, ông Hiền hiểu.
Để viết nên cuốn tiểu thuyết, nhà văn đã gửi gắm vào đó biết bao niềm vui.
Nỗi buồn, sự mất mát, hy sinh và hơn cả là niềm tự hào.
Chúng tôi là những người mà được nhập ngũ từ năm 1972.
Lúc đó là cái thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc ta cũng đang rất là ác liệt.
Thì lúc đó là chúng tôi từ những học sinh phổ thông vào.
Và được đọc cái lúc đó chỉ là những cái phần ở trên cái cuốn Văn nghệ quân đội.
Thì chúng tôi thấy là cũng rất gần gũi với những cái hình ảnh của mình.
Chúng tôi từ.
Các vùng miền khác nhau và đến gặp gỡ nhau và rất gắn kết với nhau.
Và lúc đó tâm hồn còn rất là.
Gọi là ngây thơ.
Thế thì thấy những cái hình ảnh mà của Bác Châu ghi ở trong.
Nêu ở trong tiểu thuyết là rất gần gũi với những cái hoạt động của chúng tôi.
Có thể nói, cùng với tiểu thuyết Dấu chân người lính.
Nhà văn Nguyễn Minh Châu đã trở thành một trong những ngòi bút tiêu biểu.
Của nền văn học Việt Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Những đóng góp của ông.
Không chỉ giàu tính khái quát.
Tái hiện và mô tả hiện thực đầy khốc liệt.
Mà còn luôn mang những giá trị nhân văn sâu sắc.
Chiến tranh qua đi.
Dòng thời gian có thể xóa nhòa những dấu chân hành quân tuyến đường mòn Trường Sơn.
Trận địa Khe Sanh khói lửa năm nào.
Nhưng tình yêu Tổ quốc.
Ý chí quật cường bảo vệ độc lập tự do của dân tộc.
Sẽ còn mãi.
Để dù cố nhà văn Nguyễn Minh Châu dẫu có đi xa.
Nhưng tiểu thuyết Dấu chân người lính.
Cùng những tác phẩm của ông vẫn sẽ ở lại.
Nhắc nhở thế hệ sau về một ý chí quật cường.
Quyết tâm bảo vệ Tổ quốc.
Như cách nhà văn Nguyễn Khải nhận định về cố nhà văn Nguyễn Minh Châu.
Sau này đã có người đứng trên vai Nguyễn Minh Châu.
Để mà to lớn hơn.
Nhưng vị trí tiên phong và những công hiến có tính khai phá của.
Ông.
nhân viên dân dân

một sự thật đẹp